Vài năm trở lại đây, cùng với cây quế và cây trẻ san thì cây thảo quả đã dần trở thành cây trồng mũi nhọn ở vùng cao.
Mang lại thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm cho người Mông, thôn Giàng Bằng, xã Sùng Đô, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Với điều kiện sống dưới tán rừng, trồng thảo quả không chỉ mang lại nguồn thu nhập ổn định mà còn giúp bảo vệ và phát triển rừng tại địa phương.
Nhận thấy cây thảo quả có tác dụng trong y dược và nấu ăn, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Do vậy, gia đình chị Mùa Thị Mị, thôn Giàng Pằng, xã Sùng Đô, huyện Văn Chấn đã tận dụng hơn 2 hectare đất ven các khe suối để trồng thảo quả.
Dự kiến năm nay gia đình chị thu về được gần 2 tấn quả với giá mua ổn định từ 19 đến 21.000 đồng một kg, đã mang lại cho gia đình chị Mị hơn 40 triệu đồng.
Cây thảo quả như thế thì mang lại hiệu quả kinh tế cao cho nhà mình, với lại nhà mình thu được nhiều thì nhà mình có kinh tế.
Có tiền để thu nhập mua này mua nọ, mua sắm đồ để cho các cháu và được mua máy cày nọ kia về sử dụng trong gia đình.
Hiện nay thôn Giàng Pằng có hơn 30 hectare diện tích trồng thảo quả. Các diện tích này nằm chủ yếu dưới tán rừng và ven theo các con suối, khe suối, nơi có độ ẩm cao.
Trung bình mỗi năm, nhân dân trong thôn thu hoạch từ 20 đến 25 tấn thảo quả và đều được tư thương mua tại chỗ với giá cả hợp lý.
Nên nhiều hộ dân ở Giàng Pằng đã có nguồn thu nhập khá sau mỗi vụ thảo quả.
Năm ở đây nó chỉ có một vụ thì là thu mua giúp cho bà con.
Bà con lai xuống đến Nghĩa Lộ bán những các xưởng người ta mua thu mua thảo quả dưới đấy thì hiện thành vừa rồi là cũng 20.000 một cân tươi.
Thì ở trên này chúng tôi cũng mua cho bà con đến 19.000.
Mà đường xá xa xôi vận chuyển như thế này thì là rất khó khăn.
Thế nhưng mà trên này thì thôi mình tạo điều kiện cho bà con mình thu mua.
Tiềm năng phát triển các loại cây giá trị này còn rất lớn.
Do đường xá xa xôi, đi lại khó khăn, cách trở nên các sản phẩm làm ra chưa tương xứng với giá trị thực của nó.
Dẫn tới tỷ lệ hộ nghèo trong thôn còn chiếm tới hơn 60%.
Hiện nay thôn bản đang tiếp tục vận động nhân dân tận dụng các khe suối có độ ẩm cao, thâm canh chăm sóc để nâng cao sản lượng trên diện tích hiện có.
Bà con sẽ chăm sóc bảo vệ tốt hơn và đặc biệt nhất là sẽ thu hái cho nó đầy đủ hơn.
Đảm bảo cái đời sống của bà con.
Cây thảo quả trong vài năm trở lại đây đã có những tác động tích cực đến nhận thức của đồng bào Mông.
Tuy nhiên, việc trồng thảo quả rất cần có sự quy hoạch đất đai, hướng dẫn kỹ thuật trồng để nâng cao chất lượng, sản lượng để đồng bào Mông ở Sùng Đô thêm bám đất, bám rừng, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.